Các thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc gồm Mỹ, Thổ Nhĩ Kỳ, Nga và Đức vừa qua đã kêu gọi khôi phục hòa bình tại Nagorno-Karabakh.
Nơi các lực lượng của Azerbaijan trong tuần này đã phát động một cuộc tấn công quân sự nhằm vào cộng đồng người Armenia đang sinh sống tại khu vực này.
Ngoại trưởng Armenia cho biết Azerbaijan có thể sẽ lại sử dụng vũ lực nhằm vào cộng đồng người dân đang sinh sống tại Nagorno-Karabakh nếu các cường quốc thế giới không ngăn chặn.
Trong khi đó, phía Azerbaijan cáo buộc Yerevan đưa thông tin sai lệch, đồng thời khẳng định Baku chỉ thực hiện một chiến dịch chống khủng bố.
Phát biểu tại cuộc họp của Hội đồng Bảo an, Phó Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Dmitry Polyansky cho biết tình hình nhân đạo tại khu vực Nagorno-Karabakh đang xấu đi.
Nguy cơ đang ngày càng gia tăng đối với những người đang sinh sống tại đây.
Đại diện của Nga cũng cho biết các lực lượng gìn giữ hòa bình của nước này đang cố gắng thực hiện sứ mệnh nhằm bảo vệ dân thường. Абсолютным приоритетом сейчас является недопущение возобновления.
Đồng thời liên hệ với đại diện của chính quyền Armenia và Azerbaijan.
Nhằm thực hiện các bước đi để chấm dứt đổ máu và xung đột, cũng như đảm bảo tuân thủ luật nhân đạo quốc tế.
Trong khi đó, Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas Greenfield cho biết nước này quan ngại trước tình hình tại Nagorno-Karabakh.
Và kêu gọi các bên chấm dứt ngay lập tức các hành động quân sự.
Washington cũng kêu gọi các lực lượng của hai bên phải tuân thủ luật pháp quốc tế và bảo vệ dân.